sau khi xác minh và thập định nội dung chúng tôi trình phát một số clip mà khán giả gửi về cho chương trình
đồng thời trình ban giám đốc truyền hình nhân dân có công văn gửi các cơ quan chức năng liên quan vào cuộc

sau đây mời quý vị và các bạn xem nội dung chi tiết

Theo thông tin cung cấp, tình trạng này xảy ra tại hàng chục ngôi nhà ở khu đô thị Văn Phú hơn một năm nay.
Nguyên nhân được người dân cho biết là do đơn vị đầu tư thi công dây điện ngầm khiến kết cấu nền đất bị hỏng.
Đề nghị cơ quan chức năng xác minh và có biện pháp xử lý khắc phục.
Nếu phản ánh trên là đúng.
Đây là những hình ảnh từ chùa Khánh Long thuộc huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Theo phản ánh của người dân, 16 trong tổng số 18 pho tượng La Hán bị kẻ xấu đập vỡ phần tay và chân.
Hai con nghê đá cũng bị vỡ phần tai. Vụ việc đang khiến người dân địa phương rất bức xúc.
Bởi hành vi phá hoại này gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến tôn giáo tín ngưỡng.
Được biết, các pho tượng La Hán bị phá.
Hoại tại chùa Khánh Long không thể khắc phục sửa chữa vì các công trình này được làm bằng đá nguyên khối.
Đề nghị cơ quan chức năng xác minh và có biện pháp xử lý nghiêm theo đúng quy định.
Hình ảnh vừa rồi cũng khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình lần sau.